Đẩy mạnh điều tra giám sát, truy tố xét xử các vụ án tham nhũng, chú trọng tiếp dân, giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo để xây dựng người Hà Nội gương mẫu trong thực thi pháp luật.
Đây là yêu cầu của đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội tại cuộc làm việc với Ban Nội chính Thành ủy và các cơ quan khối nội chính thành phố diễn ra vào sáng nay.
đây là yêu cầu của đồng chí vương đình huệ ủy viên bộ chính trị bí thư thành ủy hà nội tại cuộc làm việc với ban nội chính thành ủy và các cơ quan khối nội chính thành phố diễn ra vào sáng nay
đây là yêu cầu của đồng chí vương đình huệ ủy viên bộ chính trị bí thư thành ủy hà nội thành phố diễn ra vào sáng nay